Nhân kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 và ngày toàn quốc kháng chiến, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2000.
Tối ngày 8 tháng 8 tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt mang tên Thủa Trường Trinh.
Dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chương trình đã mang tới những hồi ức đáng nhớ về những chiến thắng lớn lao của dân tộc trong quá khứ.
Với những bài ca đi cùng năm tháng, ghi lại dấu ấn lịch sử của dân tộc qua các cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp, chống đế quốc Mỹ và chiến tranh biên giới Tây Nam, bảo vệ biên giới phía Bắc.
Đây là hoạt động thiết thực tiến tới kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tôn vinh những chiến thắng vĩ đại của dân tộc qua các cuộc trường chinh chống quân xâm lược, thống nhất và bảo vệ Tổ quốc.